Thưa quý vị và các bạn, trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường về báo cáo công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2000.
Sau khi nghe các ý kiến đóng góp vào báo cáo, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã thay mặt Chính phủ có những giải trình tiếp thu ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Giải trình tiếp thu trước Quốc hội, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, từ đầu năm 2019 đến nay, bên cạnh những thời cơ thuận lợi, công tác bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật cũng đứng trước những khó khăn thách thức rất lớn.
Chính phủ, các cấp, các ngành, đặc biệt là lực lượng công an nhân dân đã có những nỗ lực cố gắng rất lớn trong công tác bảo đảm an ninh trật tự và đạt được những kết quả quan trọng.
Các ý kiến phát biểu của đại biểu Quốc hội.
Đều thống nhất với kết quả đạt được và có thể khẳng định, nhìn tổng thể chung, tình hình an ninh trật tự của nước ta tiếp tục được giữ vững, công tác phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm vi phạm pháp luật tiếp tục có chuyển biến theo chiều hướng tốt hơn.
Việt Nam vẫn là điểm đến an ninh an toàn trong bối cảnh thế giới có nhiều biến động như hiện nay.
Chúng tôi cho rằng đây là vấn đề cần được khẳng định rõ để cử tri và nhân dân cả nước yên tâm củng cố niềm tin vào Đảng, Nhà nước và các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Bộ Công an rất đồng tình với ý kiến đóng góp của các đại biểu Quốc hội về các vấn đề liên quan đến công tác phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật, đặc biệt là các vấn đề liên quan đến tội phạm ma túy.
Bộ Công an luôn xác định ma túy là tội phạm của các loại tội phạm nên đã tập trung chỉ đạo rất quyết liệt đấu tranh với loại tội phạm này.
Vừa qua, một số đại biểu và cử tri băn khoăn lo lắng về việc tội phạm ma túy xuyên quốc gia lợi dụng Việt Nam là địa bàn trung chuyển ma túy đi nước thứ ba.
Đây là những lo lắng chính đáng.
Tuy nhiên, qua các vụ án lớn vừa qua cho thấy các đường dây ma túy đều mới hoạt động và đã bị chúng ta phát hiện, bắt giữ.
Phần lớn là mới vận chuyển chuyến đầu tiên hoặc mới bắt đầu sản xuất ma túy.
Điều đó cho thấy mặc dù còn có vấn đề này, vấn đề kia, nhưng thế trận nghiệp vụ của chúng ta trong phòng chống tội phạm ma túy vẫn mang lại hiệu quả.
Ngoài sự chủ động về nghiệp vụ, lực lượng công an nhân dân còn có sự phối hợp chặt chẽ của các ngành.
Đặc biệt là sự hợp tác quốc tế ngày càng hiệu quả.
Theo chiều sâu, tạo thành thế trận liên hoàn trong phát hiện, đấu tranh triệt phá các đường dây mua bán, vận chuyển ma túy.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, về tổng thể chung hiện nay đối với vấn đề ma túy, chúng ta đang phải đối mặt với bốn thách thức lớn.
Một là áp lực về tội phạm ma túy từ bên ngoài vào Việt Nam rất lớn.
Hai là số người nghiện ma túy tiếp tục gia tăng.
Ba là nhiều khó khăn vướng mắc về mặt pháp luật đặt ra nhưng chậm được giải quyết.
Bốn là do điều kiện kinh tế xã hội của nước ta còn khó khăn.
Nên nguồn lực cho công tác phòng chống ma túy chưa tương xứng với tình hình phức tạp hiện nay.
Vừa qua, Đảng ủy Công an Trung ương đã tham mưu với Bộ Chính trị ban hành chỉ thị số 36.
Về tăng cường nâng cao chất lượng hiệu quả công tác phòng chống ma túy trong tình hình mới.
Hiện nay đang xây dựng các chương trình kế hoạch để triển khai thực hiện.
Trong đó phải có các giải pháp đồng bộ để xử lý những thách thức nêu trên mới mang lại hiệu quả cao trong công tác này.
Bộ Công an rất mong tiếp tục nhận được sự quan tâm của Quốc hội.
Các đại biểu Quốc hội trong sửa đổi, bổ sung, hoàn thiện các quy định của pháp luật về phòng chống ma túy.
Nhất là việc sửa đổi bổ sung luật phòng chống ma túy sẽ trình Quốc hội trong thời gian tới.
Để góp phần tháo gỡ những khó khăn, nâng cao hiệu quả công tác này trong thời gian tới.
Giải trình trước Quốc hội, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, với khối lượng công việc phải giải quyết rất lớn.
Khi hàng năm có gần 134.000 tin báo tố giác tội phạm, trên 103.000 vụ án.
Trên 6 triệu vụ xử lý vi phạm hành chính trải rộng trên nhiều lĩnh vực của đời.
Sống xã hội nên còn tồn tại một số khó khăn sai phạm trong một số vụ việc là điều khó tránh khỏi.
Đặc biệt là trên ba nhóm vấn đề.
Nhóm vấn đề thứ nhất là những vấn đề tồn tại trong công tác thuộc về ý thức chủ quan của các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Nhóm vấn đề thứ hai là khó khăn vướng mắc về mặt pháp luật, cơ chế chính sách.
Nhóm vấn đề thứ ba là những khó khăn về nguồn lực trong thực hiện nhiệm vụ phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Chính phủ và Bộ Công an xin tiếp thu ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Để tiếp tục đẩy mạnh thực hiện công tác phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật.
Góp phần xây dựng một xã hội lành mạnh, trật tự, kỷ cương, nhân dân có cuộc sống bình yên, hạnh phúc.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, trước phiên thảo luận, Quốc hội đã nghe Tổng thư ký Quốc hội.
Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc báo cáo bước đầu về việc giải quyết vụ 39 người chết trong container tại Anh.
Báo cáo kết quả bước đầu giải quyết vụ việc, Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc cho biết.
Ngay khi sự việc xảy ra, chính phủ Anh đã chuyển cho Việt Nam hồ sơ vân tay của toàn bộ 39 nạn nhân để đối chiếu chéo.
Nhằm xác định danh tính quốc tịch của nạn nhân.
Ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 11 vừa qua, đoàn công tác của Bộ Công an, Bộ Ngoại giao do Thứ trưởng Bộ Ngoại giao dẫn đầu.
Đã sang làm việc với các cơ quan chức năng của Anh để phối hợp xử lý các công việc liên quan.
Hiện nay có nhiều nguồn tin về số lượng người Việt Nam trong số 39 nạn nhân.
Rất là khác nhau.
Nhưng mà theo thông tin tối hôm qua, 4 tháng 11, thì Thứ trưởng Bộ Ngoại giao đã điện trao đổi trực tiếp.
Phía cảnh sát hạt SH đã rất tích cực trong việc phối hợp, song thủ tục rất là phức tạp.
Vì sau khi đối chiếu danh tính, lập hồ sơ phải báo cáo lên tòa án của Anh.
Và bà thẩm phán phê duyệt thì mới được công bố danh tính.
Nên cũng phải chờ vài ngày nữa thì mới có kết quả công bố chính thức.
Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc cũng cho biết.
Ngay sau khi có thông tin có thể có nạn nhân là người Việt Nam.
Ngày 3 tháng 11, lãnh đạo chính phủ đã chủ trì cuộc họp với các bộ ngành, cơ quan và địa phương liên quan.
Để bàn thống nhất kế hoạch tiếp nhận bàn giao từ phía Anh.
Đưa thi thể các nạn nhân về Việt Nam trên tinh thần đề cao trách nhiệm của ta trong bảo hộ công dân.
Vì lý do nhân đạo, bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội và uy tín hình ảnh của Việt Nam.
Gửi lời chia buồn tới gia đình các nạn nhân, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu nhấn mạnh.
Những ngày qua, vụ 39 nạn nhân tử vong ở Anh đã gây xúc động mạnh trên toàn thế giới. Quốc hội xin gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình các nạn nhân. Quốc hội đề nghị Chính phủ, các bộ ngành và địa phương phối hợp với.
Các nước liên quan xác minh làm rõ, có biện pháp bảo hộ công dân. Đề nghị Bộ Công an chỉ đạo khẩn trương điều tra làm rõ các đường dây đưa người ra nước ngoài trái phép để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Đồng thời có các biện pháp phòng ngừa hiệu quả tình trạng này.
Thưa quý vị và các bạn, hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Năm năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Phối hợp với Chi hội Nhà văn Công an đã tổ chức trại sáng tác kịch bản sân khấu về đề tài.
Vì an ninh Tổ quốc.
Và bình yên cuộc sống lần thứ hai.
Sau hơn một tháng tổ chức trại sáng tác, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội đã diễn ra chương trình bế mạc.
Và trao giải thưởng cho các tác giả có kịch bản đạt giải khi tham gia trại sáng tác lần này.
Tham dự buổi tổng kết có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ban tổ chức đã tiếp nhận 37 đề cương kịch bản và kịch bản của 35 nhà văn, nhà biên kịch.
Trong và ngoài lực lượng công an nhân dân đăng ký tham gia trại sáng tác.
Trên cơ sở kết quả xét chọn của Hội đồng nghệ thuật.
Ban tổ chức quyết định mời 23 tác giả có kịch bản đạt chất lượng tham gia trại sáng tác.
Trong đó có 14 kịch bản về chủ đề người chiến sĩ công an nhân dân.
Kịch bản về chủ đề đấu tranh phòng chống suy thoái và tham nhũng.
Ba kịch bản về chủ đề phòng chống ma túy.
Trại sáng tác lần này diễn ra trong 38 ngày, từ ngày 4 tháng 6 đến ngày 11 tháng 7.
Nhằm tạo điều kiện để các nhà văn, nhà biên kịch tiếp tục sáng tạo.
Hoàn thiện kịch bản đăng ký tham gia đạt chất lượng cao nhất.
Có tác động tích cực đến đời sống xã hội về người chiến sĩ công an nhân dân trên sân khấu.
Kết quả đã có 15 tác phẩm, trong đó có 3 kịch bản đạt giải B.
Năm kịch bản đạt giải C và 7 kịch bản đạt giải khuyến khích được trao cho các tác giả.
Phát biểu tại buổi tổng kết, đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã biểu dương những kết quả đạt được.
Của trại sáng tác kịch bản sân khấu lần này.
Đồng thời khẳng định đây là nguồn kịch bản tốt cho các đoàn nghệ thuật chuyên nghiệp giàn dựng.
Chuẩn bị tham dự liên hoan nghệ thuật sân khấu về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân lần thứ tư.
Chào mừng kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân vào năm 2024.
Muốn triển khai có hiệu quả các biện pháp phòng ngừa có hiệu quả.
Thì cần có sự chung tay vào cuộc của các cấp các ngành.
Và đặc biệt là phải làm rõ những trách nhiệm của người đứng đầu ở các cấp địa phương.
Đó là khẳng định của đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị trực tuyến tổng kết 3 năm từ năm 2016 đến năm 2020.
Thực hiện các kế hoạch của Bộ Công an về tăng cường phối hợp quản lý nhà nước.
Đấu tranh xử lý vi phạm pháp luật trong hoạt động khai thác kinh doanh tài nguyên khoáng sản.
Hội nghị được tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Từ năm 2016 đến năm 2019.
Lực lượng công an đã đấu tranh phát hiện hơn 17.500 vụ.
Khởi tố hình sự 74 vụ.
Xử phạt hành chính với tổng số tiền phạt là gần 200 tỷ đồng.
Tịch thu, tạm giữ hàng nghìn tàu thuyền, ô tô, phương tiện, dụng cụ, máy móc.
Và gần 40.000 tấn than, 12.000 tấn quặng các loại, gần 1.500.000 mét khối cát.
Về cơ bản, công an các đơn vị địa phương đã triển khai kế hoạch thực hiện một cách nghiêm túc.
Qua đó đã nâng cao nhận thức của người dân về bảo vệ môi trường và tài nguyên khoáng sản.
Hiện cơ bản không còn tình trạng băng ổ nhóm bảo kê.
Các đối tượng xã hội đen chủ mưu cầm đầu hoạt động khai thác cát trái phép.
Tình trạng khai thác cát trái phép không còn diễn ra công khai, trắng trợn như trước.
Tại hội nghị, công an các đơn vị địa phương, đại diện các bộ ngành đã báo cáo chỉ ra nguyên nhân.
Khiến kết quả công tác đấu tranh còn một số hạn chế.
Chưa tương xứng với tinh chất mức độ của tình hình vi phạm.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an biểu dương, ghi nhận.
Đánh giá cao thành tích, kết quả công an các đơn vị địa phương đã đạt được.
Trong đấu tranh phòng chống vi phạm khai thác kinh doanh khoáng sản, cát sỏi.
Bên cạnh đó, đồng chí Thứ trưởng cũng thẳng thắn nhận định việc sau những đợt cao điểm.
Tình hình vi phạm ở một số nơi lại có những diễn biến phức tạp.
Có nơi còn có dấu hiệu bảo kê hay tạo điều kiện ở những mức độ khác nhau cho những đối tượng vi phạm.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc khẳng định, muốn triển khai các biện pháp phòng ngừa hiệu quả.
Cần có sự vào cuộc chung của các cấp, các ngành và đặc biệt.
Phải làm rõ những trách nhiệm của người đứng đầu ở các cấp địa phương.
trong công tác phòng ngừa và đấu tranh đối với vi phạm thuộc các lĩnh vực
mà trong lĩnh vực hôm nay đã đề cấp đề động đặc biệt là lĩnh vực khai thác cát sỏi trái phép

Đề cập, đặc biệt là cái lĩnh vực khai thác cái cát sỏi trái phép.
Vấn đề thứ hai là chúng ta phải triển khai rất.

Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu trên cơ sở làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Cần chỉ ra rõ những đối tượng cầm đầu để xử lý nghiêm, xử lý cả trách nhiệm.
Của những trường hợp liên quan làm ngơ, bảo kê cho vi phạm.
Công an các đơn vị địa phương cần phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng.
Kiến nghị với các bộ ban ngành có liên quan nghiên cứu, ra soát khắc phục.
Những sơ hở thiếu sót trong việc ban hành những văn bản pháp luật.
Nhân dịp này, Bộ Công an đã tặng bằng khen cho các cá nhân tập thể.
Có thành tích xuất sắc trong đấu tranh ngăn chặn, xử lý vi phạm pháp luật.
Trong hoạt động khai thác tài nguyên khoáng sản.
Với những đổi mới và phát triển về nội dung lẫn hình thức, vào sáng nay.
Ngày 5 tháng 11, Nhà xuất bản Công an Nhân dân đã tổ chức lễ khai trương.
phát hành bộ lịch công an nhân dân năm hai nghìn mười năm
2020 tại Trung tâm Sách và Văn hóa phẩm Công an Nhân dân.
Hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Bộ lịch Công an Nhân dân năm 2020 thể hiện những hình ảnh chân thực.
Đậm màu sắc của người chiến sĩ công an nhân dân, phản ánh các hoạt động chiến đấu.
Xây dựng trưởng thành của lực lượng công an nhân dân và phong trào quần chúng.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc ở các địa bàn trọng điểm, vùng sâu, vùng xa.
Tuyên truyền khẳng định chủ quyền biển đảo và lãnh thổ quốc gia.
Bộ lịch truyền tải những hình ảnh sinh động về người chiến sĩ công an trên trận tuyến thầm lặng.
Ngày đêm giữ gìn an ninh Tổ quốc, phục vụ kịp thời cho nhiệm vụ tuyên truyền trong và ngoài lực lượng.
Gây ấn tượng sâu sắc tới cán bộ chiến sĩ và người tiêu dùng.
Tạo hình ảnh đẹp, tự hào về lực lượng công an nhân dân và tạo niềm tin cho nhân dân.
Bộ lịch Công an Nhân dân năm 2020 đã được đổi mới và phát triển về nội dung lẫn hình thức.
Ngày càng đẹp, hấp dẫn, phong phú, được cán bộ chiến sĩ và dư luận đánh giá cao, phục vụ tốt nhiệm vụ chính trị của ngành.